Để bảo vệ nghiêm ngặt khoảng 25.000 hectare rừng tự nhiên còn lại.
Ubnd huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa yêu cầu Chủ tịch UBND của 11 xã thị trấn.
Và trưởng các cơ quan ban ngành của huyện ký cam kết chịu trách nhiệm cụ thể.
Nếu để xảy ra các vi phạm trong quản lý và bảo vệ rừng.
Theo đó, trưởng các cơ quan, ban ngành và chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã nếu buông lỏng quản lý.
Để xảy ra phá rừng, cháy rừng, phát dọn thực bì trái phép, sử dụng đất lâm nghiệp sai mục đích.
Và mua bán, chuyển nhượng trái pháp luật, phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Gắn khuyết điểm này vào kiểm điểm tập thể, cá nhân lãnh đạo quản lý và tùy tính chất vụ việc.
Có thể phân loại cuối năm ở mức không hoàn thành nhiệm vụ hoặc kỷ luật thích đáng theo quy định.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, từ đầu năm đến nay, huyện Đồng Xuân để xảy ra hai vụ phát đốt rừng tự nhiên.
Và đất lâm nghiệp lớn với diện tích gần 200 hectare.
Vụ cháy rừng trồng gây thiệt hại 22 ha, chiếm phần lớn các vụ phá cháy rừng trên địa bàn tỉnh.